Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay, thứ hai ngày 30 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 1, Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng thông báo việc đóng 8 km quốc lộ 20 qua đèo Prenn cùng với phân luồng để phục vụ dự án nâng cấp đèo từ ngày 6 tháng 2.
Dự án sẽ kéo dài trong một năm với tổng đầu tư 552 tỷ đồng.
Theo đó, các phương tiện di chuyển lên Đà Lạt sẽ theo các hướng đèo Mimosa hoặc đường nối từ cao tốc Liên Khương Grand vào khu du lịch Hồ Tuyền Lâm.
Ngoài ra thì các đèo Dran đi từ huyện Đơn Dương, đèo Tà Nung đi từ huyện Lâm Hà lên Đà Lạt và đèo Khánh Lê đi từ thành phố Nha Trang vào Lâm Đồng vẫn hoạt động bình thường.
Đối với người dân sinh sống tại tổ dân phố 13, phường 3 thành phố Đà Lạt, gần giữa đèo Prenn sẽ được cấp giấy phép xe ra vào đoạn từ khu du lịch Datala đến ngã ba đường.
Trúc Lâm Yên Tử.
trúc đà lạt sẽ được cấp giấy phép xe ra vào đoạn từ khu du lịch đa ta la đến ngã ba đường trúc đà la đến ngã ba đường trúc đà la

trúc đà la sẽ được cấp giấy phép xe ra vào đoạn từ khu du lịch đa ta la đến ngã ba đường trúc đà la
trúc đà la sẽ được cấp giấy phép xe ra vào đoạn từ khu du lịch đa ta la đến ngã ba đường trúc đà la